Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị, các đơn vị đang thi công nhiều công trình dự án trọng điểm.
Đặc biệt là công trình đập tràn Nam Thạch Hãn và công trình đập ngăn mặn sông Hiếu đang trong thời điểm mùa mưa.
Nên các đơn vị thi công cũng như các ngành chức năng đã triển khai nhiều giải pháp tối ưu nhất để bảo đảm an toàn cho người.
Cũng như thiết bị, đẩy nhanh tiến độ thi công, chủ động ứng phó khi có mưa lũ xảy ra.
Thi công trong mùa mưa lũ, công trình sửa chữa đập tràn Nam Thạch Hãn, tỉnh Quảng Trị.
Được xem là gặp rất nhiều khó khăn.
Chính vì vậy, các đơn vị thi công đã triển khai các biện pháp kỹ thuật trong xây dựng.
Với nguồn vốn đầu tư 37 tỷ đồng, công trình sửa chữa đập tràn Nam Thạch Hãn giai đoạn 2 được triển khai vào đầu tháng 8.
Theo tiến độ đến tháng 12 năm nay, công trình sẽ được xây dựng hoàn thành, đưa vào sử dụng.
Nhà thầu liên doanh là đưa ra các nhiều giải pháp thi công, trong đó có vừa thi công vừa chống lũ và vừa chảy lũ.
Mình phải khoan phụt bê tông vào để bảo vệ thân đập và chống thấm thân đập.
Còn đối với đập ngăn mặn sông Hiếu được khởi công vào tháng 12 năm 2018.
Đây là công trình có nhiệm vụ kiểm soát mặn, ngọt và cấp nước sản xuất cũng như sinh hoạt.
Cho hàng nghìn hộ dân ở thành phố Đông Hà, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đến thời điểm này, công trình đạt hơn 40% tiến độ.
Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo các cái đơn vị thi công phối hợp với chính quyền địa phương.
Các sở ban ngành làm tốt cái công tác giải phóng mặt bằng và có cái phương án quản lý vật tư vật liệu.
Và giám sát chặt chẽ.
Công trình trong mùa mưa lũ nhưng thi công phải đảm bảo cái chất lượng.
Cũng như là tuyên truyền cho người dân hai bên đồng tình ủng hộ.
Để phối hợp với các đơn vị thi công làm thật tốt trong mùa mưa bão này.
Hai công trình đập tràn Nam Thạch Hãn và đập ngăn mặn sông Hiếu.
Được xem là hai công trình trọng điểm của tỉnh Quảng Trị đang thi công trong mùa mưa bão.
Vì vậy vấn đề an toàn công trình đang được các đơn vị gấp rút thi công.
Để vượt lũ an toàn, tránh thiệt hại về người và tài sản trong mùa mưa bão năm nay.